Như là những cái triệu chứng kèm theo như vậy, nó đặc biệt nó có thể liên quan bữa ăn hoặc không liên quan bữa ăn thì đông y gọi là chứng vị quản thống.
Cái bốn cái chứng này nó cũng phổ biến như y học hiện đại. Hiện nay cũng đã xác định được rất nhiều nguyên nhân để gây ra cái bệnh lý này.
Như giáo sư Văn Hồng vừa có ý kiến về y học cổ truyền chúng tôi thì cái nguyên nhân để mà gây nên những cái bệnh này.
Thì chủ yếu thì cũng là ba cái nhóm nguyên nhân chính. Nhóm.
Nhóm thứ nhất là cái nhóm về là Đông y gọi là cái can khí phạm vị, gọi là cái nhóm này là do một cái stress.
Do một cái trong đông y gọi là thất tình, do anh giận dữ quá, anh lo lắng quá, anh sợ sệt quá.
Nó cũng bắt đầu gây ra những cái hội chứng là gây đau dạ dày.
Lý do tại sao như vậy? Bởi lẽ là chúng ta cũng thừa biết rằng là cái dạ dày.
Vẫn được đảm bảo được cái chức năng chứa đựng thức ăn cũng như tiêu hóa được thức ăn.
Nó nhờ cái quá trình gọi là cái bộ phận co bóp cơ cũng như bộ phận bảo vệ niêm mạc dạ dày.
Để phục vụ cho công tác tiêu hóa này.
Nếu mà quá trình này bình thường nó rất là cân bằng, tự cơ thể cân bằng được.
Nhưng mà khi mà có một cái sự tác động bên ngoài làm cho cái quá trình cân bằng tiết các chất bảo vệ này.
Nó giảm đi thì nó cái nguyên nhân gây đau dạ dày nó sẽ xuất hiện.
Gọi là nguyên nhân thứ nhất là gọi là đông y chúng tôi gọi là can khí phạm vị.
Khi mà anh lo lắng quá, anh giận dữ quá, anh suy nghĩ quá thì có thể lên bệnh lý này.
Nguyên nhân thứ hai đó là cái nguyên nhân, nhóm nguyên nhân thứ hai.
Nhóm nguyên nhân về cái gọi là thấp nhiệt.
Vì Đông y, Tây y thì nó nói đó là những nguyên nhân do vi khuẩn.
Về Đông y chúng tôi thì dùng cái từ chung đó là từ thấp nhiệt.
Gây ra viêm dạ dày, viêm loét dạ dày, cái hội chứng này.
Và nhóm một nguyên nhân nữa đó là gì? Do cái nhiễm về cái hàn thấp.
Nó sẽ gây ra tình trạng này.
Và một cái bao trùm với tất cả đó là nguyên nhân về do ăn uống và do sự suy nhược của cơ thể.
Nó sẽ cũng có thể gây ra những bệnh lý về.
Lý về dạ dày. Đấy. Như vậy rõ ràng chúng ta thấy là dù là y học hiện đại hay là y học cổ truyền.
Về nguyên nhân hay về những triệu chứng thì đều có những điểm giống nhau.
Chỉ khác nhau ở đây đó chính là cái quan điểm về cái tên gọi.
Của mỗi cái đó thì là khác nhau, đúng không ạ?
Đó cũng là những thông tin mà chắc chắn là ở đây.
Rất nhiều quý vị khán giả đang theo dõi chương trình.